Xuân xuân ơi xuân đã về, có nỗi vui nào vui hơn ngày xuân đến.
Xuân xuân ơi xuân đã về, tiếng chúc giao thừa mừng đón mùa xuân. Xuân xuân ơi xuân đến.
Rồi, cánh bay về cho tình mình nao nức. Xuân xuân ơi xuân đến rồi, những đóa mai vàng chào mừng xuân sang. Đảng đã cho ta một mùa xuân đầy ước vọng, một mùa.
xuân xuân đời xuân đến rồi những đôi mây bao trào mừng xuân sang